Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác, tính đến trưa nay 13 tháng 9, trận lũ ống tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã làm 3 người chết và 7 người mất tích, hầu hết đều là người dân của xã Liên Minh.
Ngay trong sáng nay, hơn 300 người thuộc các lực lượng công an, quân sự và lực lượng bốn tại chỗ đã được huy động để nhanh chóng nắm bắt địa hình, tìm kiếm, cứu hộ những người gặp nạn bằng mọi giá, với tinh thần nhanh nhất, quyết liệt nhất, tập trung khắc phục hậu quả, nhanh chóng ổn định tình hình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an thị xã Sapa, công an thành phố Lào Cai tổ chức khắc phục, ứng trực phân luồng, cảnh báo phương tiện và nhân dân di chuyển đảm bảo an toàn.
Thường trực UBND tỉnh Lào Cai cùng đại diện các sở, ban ngành của tỉnh đã tới trực tiếp thăm hỏi, động viên người dân, chỉ đạo khắc phục tại chỗ.
Ngoài chỉ đạo khắc phục thiệt hại về người, UBND tỉnh Lào Cai cũng đề nghị các lực lượng tập trung khắc phục ảnh hưởng về cơ sở hạ tầng cùng khoảng 60 ao nuôi thủy sản và nhiều diện tích hoa màu bị tàn phá.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.